Tại Hà Nội, Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương đã tổ chức họp hội đồng chuyên ngành.
Đánh giá phân loại các sản phẩm của chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp có tiềm năng đạt 5 sao.
Là sản phẩm ô cốp cấp quốc gia năm 2019.
Đến thời điểm hiện tại đã có 12 tỉnh gửi hồ sơ đề xuất đánh giá, phân hạng cho 43 sản phẩm ô cốp.
Có tiềm năng đạt 5 sao, trong đó có 25 sản phẩm nông nghiệp sẽ được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá.
Sản phẩm y tế sẽ được Bộ Y tế đánh giá và các sản phẩm công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp sẽ được Bộ Công Thương đánh giá.
Về cơ bản, các sản phẩm đủ điều kiện đề xuất có khả năng đạt 5 sao cần có tính đặc sắc bản địa.
Chủ thể gắn bó với cộng đồng địa phương và có đầu tư mạnh mẽ vào nâng cao chất lượng sản phẩm, tiếp cận thị trường quốc tế.
Thông qua việc đạt sản phẩm OCOP 5 sao sẽ nâng cao hơn nữa chất lượng sản phẩm thế mạnh của địa phương.
Cũng như thu hút thêm đầu tư vào phát triển và xây dựng các sản phẩm ô cốp cấp quốc gia.